Kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Chúc quý vị có một ngày mới tốt lành và đừng quên thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế để bảo vệ mình và gia đình.
Thưa quý vị, số ca dương tính SARS-CoV-2 ở Hà Nội tiếp tục tăng.
Nhiều câu hỏi đặt ra, liệu Hà Nội có siết chặt hơn quy định phòng dịch?
Mời quý vị cùng theo dõi trong thông tin chi tiết.
Theo kế hoạch thực hiện quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 của thành phố Hà Nội.
Việc công bố mức độ dịch COVID-19 sẽ được thông tin vào thứ Sáu hàng tuần.
Việc công bố mức độ dịch dựa trên ba tiêu chí, gồm tỷ lệ ca mắc mới tại cộng đồng.
Trên số dân, số thời gian, độ bao phủ vaccine covid mười chín và việc đảm bảo khả năng thu dung điều trị của cơ sở khám bệnh chữa bệnh các tuyến trên địa bàn.
Riêng về tiêu chí 1, những ngày gần đây Hà Nội liên tiếp phát hiện nhiều ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Trong 104 ca dương tính SARS-CoV-2 ghi nhận ngày 4 tháng 11, có tới 64 ca ở cộng đồng, phân bố tại nhiều quận huyện.
Quận Ba Đình ghi nhận nhiều nhất với 21 ca.
Quận Hà Đông và huyện Gia Lâm mỗi nơi có 12 ca.
Quận Hoàng Mai và Hai Bà Trưng mỗi nơi có 3 ca.
Quận Thanh Xuân, Bắc Tử Liêm, Long Biên và huyện Đông Anh, mỗi nơi có 2 ca.
Quận Tây Hồ, Cầu Giấy, Nam Từ Liêm và huyện Sóc Sơn, Mê Linh mỗi nơi có một ca.
Theo thống kê của Sở Y tế Hà Nội, hiện thành phố có 10 ổ dịch ở cộng đồng, gồm ổ dịch đường Bưởi.
Cống Vị, Ba Đình, 17 ca mắc, ổ dịch Phú La, Hà Đông, 9 ca mắc, ổ dịch chợ Ninh Hiệp, Gia Lâm, 30 ca mắc.
Ổ dịch Thủ Lệ Ngọc Khánh, Ba Đình 6 ca mắc, ổ dịch Phú Vinh An Khánh Hoài Đức 14 ca mắc.
Ổ dịch Lê Đức Thọ, Nam Tử Liêm 7 ca mắc. Ổ dịch Nam Dư Lĩnh Nam, Hoàng Mai 24 ca mắc.
Ổ dịch Bạch Chữ, Tiến Thắng Mê Linh, 122 ca mắc. Ổ dịch Sài Sơn Quốc Oai, 141 ca mắc.
Ổ dịch Trần Quang Diệu, Ô Chợ Dừa, Đống Đa, 38 ca mắc.
Ngoài ra, Hà Nội đã ghi nhận 75 trường hợp người về từ các tỉnh có dịch dương tính với SARS cov hai.
Và 32 trường hợp dương tính SARS cov hai thứ phát từ những người về từ các tỉnh có dịch.
Trước đó ngày 1 tháng 11, Hà Nội đã công bố thành phố ở mức 2 trong phòng chống dịch COVID-19 là màu vàng, nguy cơ trung bình.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của báo Sức khỏe đời sống sáng ngày hôm nay.
Chúng tôi hy vọng những thông tin hữu ích vừa rồi sẽ giúp quý vị có những điều chỉnh phù hợp.
Về lịch trình công việc, giảm thiểu tối đa những nguy cơ lây nhiễm COVID-19 tại các địa phương cao điểm dịch bệnh.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị ở những bản tin tiếp theo.